Thông tin từ trường Trung học phổ thông Hoành Bồ, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh cho biết là 13 học sinh phải nhập viện vì ăn phải kẹo có chứa chất kích thích.
Sau khi được cấp cứu thì sức khỏe của các em đã cơ bản ổn định.
Theo thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Hạ Long, bệnh viện đã tiếp nhận 13 học sinh có biểu hiện kích thích, buồn nôn.
Sau khi sử dụng các biện pháp sơ cứu ban đầu, làm test nhanh, 13 học sinh đều có kết quả dương tính với ma túy.
Thì có 8 ca là có biểu hiện triệu chứng, còn lại các ca khác thì triệu chứng nhẹ thôi. Các triệu chứng biểu hiện ở đây chúng tôi thấy là các cháu có kích thích vật vã. Thứ hai nữa là có triệu chứng của buồn nôn, đau đầu một chút. Tuy nhiên là các triệu chứng đó được xử lý thì các cháu rất rất ổn. Thông tin ban đầu, trong thời gian diễn ra sinh hoạt dưới cờ.
Một học sinh có biểu hiện bất thường với sức khỏe như tê.
Bì chân tay, cảm giác khó chịu toàn thân.
Sau đó nhiều học sinh khác cũng có biểu hiện bất thường với rối loạn chức năng, đau bụng, buồn nôn.
Qua giả soát nhanh, các học sinh trên cùng sử dụng một loại kẹo không rõ nguồn gốc do một học sinh cùng lớp mang đến.
Quan sát bằng mắt thường, có thể thấy trên vỏ kẹo có ghi chứa một lượng nhất định nồng độ THC.
Một loại hợp chất ma túy có trong cây cần sa.
Nhận thức của các cháu nó vẫn còn ít nên là mình cũng sợ lắm, nhưng mà không biết làm sao được, nên là chỉ biết là dặn dò các con thôi.
Hiện nhà trường đã báo cáo các cơ quan chức năng, đồng thời phối hợp với công an thành phố Hạ Long lập biên bản sự việc.
Niêm phong gói kẹo học sinh đã sử dụng và xác minh các thông tin liên quan để phục vụ điều tra.